Thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 4, sau khi dự lễ dâng hương giỗ tổ Hùng Vương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tới thăm khảo sát công trường xây dựng dự án nhà văn hóa nghệ thuật tỉnh Phú Thọ.
Dự án Nhà văn hóa nghệ thuật tỉnh Phú Thọ được xây dựng trên lô đất có diện tích 18.000 m2.
Công trình có quy mô 1.000 chỗ ngồi, dự án có tổng mức đầu tư gần 400 tỷ đồng.
Từ ngân sách trung ương, địa phương và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Công trình khởi công vào tháng 4 năm 2022, đến nay khối lượng hoàn thành ước đạt 200 tỷ đồng.
Đang tích cực hoàn thiện và lắp đặt thiết bị, dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, Phú Thọ là vùng đất tổ linh thiêng với truyền thống lịch sử hào hùng.
Bản sắc văn hóa phong phú, độc đáo, có hai di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Gồm tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và hát xoan Phú Thọ được UNESCO công nhận.
Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển văn hóa ngang tầm kinh tế, chính trị, xã hội.
Thủ tướng hoan nghênh đông đảo cán bộ công nhân vẫn làm việc miệt mài trên công trường dự án ngay trong ngày nghỉ lễ giỗ tổ.
Với tinh thần chỉ bàn làm không bàn lùi, thi công 3 k 4 kíp, vượt nắng thắng mưa, làm xuyên lễ xuyên Tết, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tỉnh Phú Thọ tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo nhà thầu.
Và đội ngũ cán bộ công nhân tiếp tục nỗ lực phát huy tinh thần trách nhiệm trong xây dựng, triển khai dự án.
Với mục tiêu bảo đảm tiến độ, tránh kéo dài gây đội vốn lãng phí, càng đưa công trình vào hoạt động sớm càng có lợi.
Nhân dân được thụ hưởng sớm, đồng thời bảo đảm chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn lao động, vệ sinh môi trường, chống tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng lưu ý cần tham khảo các công trình văn hóa nghệ thuật khác trong và ngoài nước để xây dựng nhà văn hóa nghệ thuật Phú Thọ.
Theo hướng kết hợp truyền thống và hiện đại, quốc tế hóa bản sắc, tinh hoa văn hóa dân tộc và dân tộc hóa các giá trị tinh hoa văn hóa thế giới.